Tiểu không tự chủ là triệu chứng rất thường gặp ở phụ nữ đang mang thai, phụ nữ sau sinh con.
Sau quá trình gắng sức để vượt cạn, các cơ xung quanh bàng quang và niệu đạo sản phụ trở nên yếu và khó kiểm soát việc tiểu tiện.
Trường hợp chọn phương pháp sinh gây tê ngoài màng cứng sẽ khiến chị em có cảm giác tê ở đáy chậu, khiến việc đi tiểu không tự chủ được.
Tiểu không tự chủ khi gắng sức khác với tiểu rắt. Tiểu không tự chủ là tiểu không thể kiểm soát, nằm ngoài ý muốn của người bệnh.
Mỗi khi có sự tăng áp lực trong ổ bụng như vận động mạnh, hắt hơi, ho, làm dòng nước tiểu tuột ra ngoài, thể hiện sự suy yếu chức năng nâng đỡ của bàng quang, niệu đạo.
Còn tiểu rắt là tình trạng người bệnh đi tiểu nhiều lần với số lượng ít nhưng vẫn kiểm soát được.
Ở một số bà mẹ, vài tuần sau sinh tình trạng tiểu không tự chủ sẽ tự hết, nhưng cũng có người bị kéo dài ở những mức độ khác nhau.
Để hạn chế và sớm phục hồi tình trạng tiểu không tự chủ, người bệnh không nên để bàng quang đầy nước tiểu.
Khi cảm thấy buồn tiểu nên đi tiểu ngay.
Người bị tiểu không tự chủ có thể tập luyện bằng cách khi hít thở vào co khít cơ âm đạo, từ từ thở ra đồng thời giãn cơ.
Nếu vẫn bị tiểu không tự chủ kéo dài sau sinh thì người bệnh nên đi thăm khám.
Theo số liệu thống kê ban đầu cho thấy, có khoảng gần 30% phụ nữ trong độ tuổi từ 20 đến 55 tuổi bị mắc chứng tiểu không tự chủ.
Đây là độ tuổi sinh sản ở nữ giới.
Trong đó có khoảng 30 đến 50% trong số này khả năng không kiềm chế được việc tiểu tiện ở mức độ nghiêm trọng.
Mặc dù tiểu không tự chủ là chứng bệnh phổ biến, nhưng việc đi tiểu không tự chủ ở phụ nữ sau sinh cũng không phải là dấu hiệu bệnh lý thực sự.
Cũng giống như hiện tượng tiểu không tự chủ ở người già, tiểu không tự chủ ở trẻ em dưới 5 tuổi hay tiểu không tự chủ ở phụ nữ đang mang thai.
Vậy nguyên nhân dẫn đến tiểu không kiểm soát sau sinh là gì?
Nguyên nhân chính gây ra tình trạng tiểu không tự chủ là do khả năng chế ước của bàng quang bị rối loạn.
Và sức nâng đỡ của niệu đạo bị suy yếu.
Thực tế, không chỉ đợi đến sau sinh mà phụ nữ mang thai ở giai đoạn tam cá nguyệt thứ ba cũng thường có triệu chứng tiểu són do sự chèn ép của thai nhi lên bàng quang.
Sau sinh nở, việc sinh nở nhiều, sinh con to, quá trình chuyển dạ, sạn đẻ khiến giãn quá mức các mô cơ, sàn chậu bị suy yếu.
Cũng như các dây thần kinh kiểm soát bàng quang bị suy yếu nên cảm thấy khó khăn trong việc kiểm soát tiểu tiện.
Với phụ nữ sinh mổ, việc thực hiện kỹ thuật gây mê màng cứng.
Khiến ảnh hưởng đến vùng đáy chậu với cảm giác tê buốt.
Dây thần kinh tủy sống bị ảnh hưởng dẫn đến tình trạng tiểu không tự chủ hay tiểu són diễn ra tối thiểu từ 3 đến 6 tháng sau sinh.
Phụ nữ ở thời kỳ mãn kinh, nội tiết tố suy giảm.
Hơn thế nữa, đây là độ tuổi nữ giới bước vào giai đoạn lão hóa mạnh nên các cơ bàng quang suy yếu.
Niêm mạc niệu đạo mỏng dần đi.
Niệu đạo phụ nữ lại có cấu tạo ngắn hơn nam giới, nên khả năng kìm giữ nước tiểu không còn được hiệu quả như trước.
Nhiều chị em còn có hiện tượng như sa bàng quang, sa trực tràng hay mất ngủ, bốc hỏa cũng làm gia tăng tình trạng tiểu són.
Bên cạnh đó còn các nguyên nhân khác như ngoài các nguyên nhân sinh lý, nguyên nhân sau sinh tiểu không tự chủ còn do các nguyên nhân bệnh lý như.
Viêm nhiễm trùng đường tiết niệu, cao huyết áp, tiểu đường, táo bón mãn tính, u xơ, suy thận, ung thư thận.
Từng xạ trị vùng chậu hay bị chấn thương ở cột sống.
Vậy tiểu không tự chủ sau sinh thường kéo dài bao lâu?
Đối với phụ nữ sau sinh nở, chứng tiểu tiện sau sinh sẽ chấm dứt hoặc giảm dần sau vài tuần sau khi sinh.
Trong khi đối với một số trường hợp khác thì lại có thể tồn tại ở mức độ khác nhau trong vài tháng hoặc thậm chí lâu hơn.
Một số người tiếp tục mắc chứng tiểu không tự chủ sau sinh nhiều năm bởi vì tình trạng này diễn ra khá phổ biến ở những người nhiều tuổi.
Tiểu són, tiểu không tự chủ ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe như thế nào?
Không ít người thắc mắc, vậy tiểu không tự chủ sau sinh có nguy hiểm không?
Thông thường tiểu không tự chủ sau sinh có thể tự khỏi từ 3 đến 6 tháng.
Tuy nhiên, tình trạng này có thể kéo dài hơn, thậm chí đôi khi không thể kiểm soát việc tiểu trở lại bình thường.
Đa số các trẻ em đều cho rằng tiểu không tự chủ không nguy hiểm đến sức khỏe nên họ thường âm thầm chịu đựng.
Cũng theo một số chuyên gia y tế cho biết, nhiều chị em cho rằng tiểu không tự chủ không nguy hiểm đến sức khỏe.
Cũng như không để lại di chứng nên họ thường âm thầm chịu đựng.
Hoặc chọn cách đối phó bằng việc sử dụng băng vệ sinh hàng ngày.
Thậm chí nó còn có thể là dấu hiệu cơ thể bạn đang có những rối loạn chức năng của bàng quang.
Bình thường, khi bàng quang đầy thành bàng quang gửi đến não bộ để đóng cơ vòng bàng quang và khiến chúng ta mắc tiểu.
Nhưng ở những người bị rối loạn, suy yếu cơ bàng quang, chỉ cần một lượng nhỏ nước tiểu trong bàng quang đã kích thích được phản xạ đi tiểu.
Thậm chí nếu không kịp vào nhà vệ sinh, bạn có thể bị tiểu són ngay ra ngoài.
Tiểu són, tiểu không tự chủ.
Tiểu són, tiểu không tự chủ gây trở ngại rất lớn trong sinh hoạt.
Ảnh hưởng xấu đến chất lượng cuộc sống và có thể gây viêm nhiễm đường sinh dục do luôn ở trong tình trạng ẩm ướt.
Người đi tiểu nhiều, tiểu không tự chủ lâu năm, dần chất lượng cuộc sống sẽ dần suy giảm.
Tần suất đêm đi tiểu nhiều lần thì giấc ngủ sẽ bị ảnh hưởng.
Thiếu ngủ thường xuyên gây trở nên căng thẳng, từ đó gây ra những hệ lụy như mất ngủ, suy nhược cơ thể.
Bên cạnh đó, đêm phải dậy nhiều lần đi tiểu có thể sẽ là yếu tố nguy cơ gây đột quỵ.
Nếu tình trạng để lâu sẽ khiến bệnh nặng hơn, sức khỏe bàng quang suy yếu và ngày càng dễ bị co bóp kích thích hơn.
Ảnh hưởng làm gia tăng thêm các triệu chứng rối loạn tiểu tiện.
Các ảnh hưởng khác như viêm nhiễm bàng quang, làm nặng hơn là những bệnh lý mãn tính như.
Viêm đường tiết niệu, các bệnh về niệu đạo, viêm bàng quang khiến người bệnh bị đi tiểu nhiều lần, tiểu không tự chủ.
Người mắc các bệnh về tiểu đường, lượng đường trong cơ thể quá nhiều làm tăng áp lực lên thận.
Khiến việc bài tiết bị kích thích, gây tiểu nhiều lần, tiểu không tự chủ.
Bệnh lý về thần kinh như xơ cứng tủy sống, rối loạn thần kinh, hội chứng chèn ép tủy sống.
Với người bình thường, khi nước tiểu đầy bàng quang, cơ thể sẽ có phản xạ thôi thúc chúng ta đi tiểu.
Phản xạ này được kiểm soát bởi não, tủy sống và các dây thần kinh ngoại biên.
Nhưng nếu có vấn đề về thần kinh thì phản xạ tiểu tiện diễn ra không đúng lúc, dẫn đến tiểu không tự chủ.
Chính vì vậy mà khi phát hiện những dấu hiệu này.
Bệnh nhân cần đi khám để chẩn đoán và có hướng điều trị sớm nhất.
Phương pháp điều trị tiểu không tự chủ sau sinh.
Trong quá trình thăm khám, thông thường các bác sĩ thường xuyên sản phụ nên bắt đầu bằng cách tập Kegel.
Thường xuyên và biến chúng thành thói quen suốt đời.
Khi thực hiện chính xác và thường xuyên, những bài tập này có thể củng cố cơ sàn chậu.
Và giúp sản phụ kiểm soát bàng quang tốt hơn.
Với trường hợp sản phụ bị béo phì khi đang mang thai.
Hoặc nếu tăng cân nhiều so với khuyến cáo.
Các bài tập này có thể giúp giảm cân thông qua chế độ ăn uống và tập thể dục.
Nếu sản phụ tiếp tục bị mất kiểm soát việc đi tiểu trong hơn một tháng sau.
Khi thực hiện các biện bài tập Kegel thường xuyên.
Nên nhận sự hỗ trợ từ một nhà trị liệu vật lý phục hồi sàn chậu.
Nếu tập luyện cơ sàn chậu không giúp ích gì.
Có thể muốn xem xét các phương pháp điều trị có thể khác.
Chẳng hạn như dùng thuốc hoặc phẫu thuật.
Bên cạnh đó, nếu mẹ bị rò rỉ nước tiểu nghiêm trọng.
Các bài tập mặc dù có thể cải thiện.
Nhưng mẹ vẫn cần đến các phương pháp điều trị khác.
Như sử dụng thiết bị cổ tử cung hoặc phẫu thuật.
Khi bị tiểu không tự chủ, sản phụ có thể luyện tập bằng nhiều cách khác nhau.
Một pessary là một vòng silicone nhỏ mà mẹ đặt lên bên trái âm đạo vào buổi sáng.
Và bỏ ra vào ban đêm.
Nó làm tăng áp lực lên các cơ niệu đạo và thêm hỗ trợ cho vùng xương chậu.
Một số phụ nữ chỉ sử dụng pessary trong các hoạt động thể chất như chạy hoặc chơi tennis.
Nếu tình trạng tiểu không tự chủ kéo dài sau sinh không thuyên giảm.
Người bệnh nên đi thăm khám tại các bệnh viện.
Phòng khám phụ khoa sớm nhất để được tư vấn và điều trị kịp thời.
Dưới đây là một số thực phẩm tốt cho sức khỏe của phụ nữ sau sinh.
Theo y học hiện đại, thời gian tối thiểu để cơ thể phụ nữ sau sinh phục hồi là 6 tuần.
Tuy nhiên, theo y học cổ truyền và kinh nghiệm từ các bà, các mẹ truyền miệng qua nhiều thế hệ.
Thì cần đến 3 tháng 10 ngày cơ thể người mẹ mới hoàn toàn phục hồi.
Trong thời gian này, chế độ ăn uống của người mẹ cũng cần được chú ý đặc biệt.
Thứ nhất, đường đỏ. Loại đường này có tính ôn, ích khí, hoạt huyết, dễ tiêu hóa, giảm đau, lợi sữa.
Sản phụ có thể kết hợp đường đỏ với các món ăn vừa ngon miệng lại vừa tốt cho sức khỏe.
Giúp điều trị cao huyết áp và bị lạnh sau sinh.
Thứ hai, cá chép. Phụ nữ sau sinh cũng nên ăn cá chép mỗi tuần.
Trong cá chép có chứa nhiều chất protein giúp thúc đẩy tử cung co bóp.
Đẩy máu dư ra ngoài, rút ngắn thời gian ra sản dịch.
Thứ ba, trứng gà. Đây là thực phẩm phổ biến chứa nhiều chất protein.
Cần thiết trong quá trình phục hồi của sản phụ.
Bên cạnh đó, trứng gà cũng chứa rất nhiều chất giúp vết thương mau lành, tăng tiết sữa cho sản phụ.
Tuy nhiên, không nên ăn quá nhiều trứng gà trong một bữa vì có thể gây khó tiêu.
Thứ tư, thịt bò nạc. Thịt bò nạc là lựa chọn hàng đầu bởi không chỉ cung cấp đầy đủ năng lượng.
Mà còn giàu chất sắt. Một khi chất sắt trong cơ thể không được cung cấp đầy đủ.
Có thể khiến bạn cảm thấy mệt mỏi. Ngoài ra, khi nuôi con bằng.
Bạn cần ăn thực phẩm giàu chất đạm và vitamin B12.
Thịt bò là nguồn cung cấp hai chất dinh dưỡng này tuyệt vời nhất.
Thứ năm, rau ngót. Lá rau ngót có giá trị dinh dưỡng tốt như protein, canxi, chất béo.
Phốt pho, sắt, vitamin A, vitamin B và vitamin C.
Lá rau ngót cũng có tác dụng khơi thông dòng sữa của người mẹ mới sinh.
Giúp hạ sốt và máu bẩn sau khi sinh.
Thứ sáu, sữa nóng. Sau khi sinh xong, một cốc sữa nóng là điều thực sự cần thiết.
Của các bà mẹ nhanh chóng hồi phục lại sức.
Đặc biệt, uống sữa nóng thời điểm này lại giúp người mẹ về sữa nhanh mà lại đặc.
Trong thời kỳ cho con bú, sản phụ cũng nên ăn uống sữa nóng đều đặn.
Điều đó rất có lợi cho sức khỏe và bình phục nhanh.
Cuối cùng là trái cây. Trái cây chứa nhiều vitamin và khoáng chất.
Có thể khả năng ngăn ngừa táo bón, thúc đẩy quá trình tiêu hóa.
Bổ sung các loại vitamin thiếu hụt trong cơ thể sản phụ.
Nên ăn các loại hoa quả có vị ngọt, tính mát như chuối, quýt, bưởi ngọt, nho.